Thưa quý vị, như đã đề cập, vụ sạt lở ta luy xảy ra vào đêm ngày 28 tháng 6 vừa qua tại thành phố Đà Lạt.
Đã gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Đây cũng là hệ lụy mà thành phố Đà Lạt phải gánh chịu khi mật độ xây dựng bê tông hóa ngày càng cao.
Diện tích nông nghiệp, nhà kinh doanh giảm.
Sức nén của khu trung tâm thì ngày càng lớn.
Trong khi hệ thống điều tiết của các hồ nhân tạo, hạ tầng xử lý thoát nước thì lại không theo kịp.
Quan điểm của cộng đồng mạng sau vụ sạt lở nghiêm trọng như thế nào?
Chúng ta cùng theo dõi từ một cư dân mạng ngay sau đây. Đà Lạt vốn được coi là.

Đà Lạt đang quá yếu ớt để chống chọi trước thiên tai, thời tiết cực đoan. Đà Lạt giờ không còn là chính mình với tên gọi thân thương, thành phố mộng mơ. Đó là hậu quả của việc đô thị hóa Đà Lạt.
Đà Lạt không phải là nơi để phát triển sản xuất công nghiệp.
Mà Đà Lạt là nơi để du lịch, nghỉ dưỡng và rừng cây.
Ngày xưa đi Đà Lạt thấy thật đẹp, mộng mơ.
Vì toàn núi đồi, rừng thông, thung lũng xanh tươi.
Bây giờ vào toàn thấy nhà là nhà.
San đồi, san núi làm nhà.
Thung lũng thì dựng nhà kính, làm trang trại hết cả.
Bao nhiêu quả đồi xưa vốn nguyên sơ.
Phủ kín cây xanh.
Nay người ta xẻ đồi, bạt cây để xây nhà trên đó.
Hậu quả thì ai cũng rõ.
Hãy trả lại như ban đầu thì chẳng phải lo thế này.
Ngậm ngùi nhớ lại câu.
Lắng nghe chiều xuống thành phố mộng mơ.
Các chuyên gia, nhà khoa học cũng đã cảnh báo từ lâu về thành phố Đà Lạt.
Đó chính là hệ thống thoát nước đô thị.
Đang không tránh được mức độ bê tông hóa quá nhanh.
Độ nén đô thị quá cao.
Trên toàn thành phố, những mảnh đất trống đã không còn đủ lớn.
Để rút nước theo cơ chế tự nhiên.
Ngay cả những nhà vườn ngoại ô.
Đa số cũng bị phủ kín nhà do sự chuyển đổi công năng bất động sản.
Còn phần đất còn lại thì đa phần bị che phủ bởi nông nghiệp nhà kính.
Giờ lên Đà Lạt toàn nhà bê tông, nhà kính, nhà lưới.
Rừng thông giữ đất trơ trọi.
Với thời tiết mưa nắng ngày càng gay gắt.
Mang tính tiêu cực, thì đó là lời cảnh tỉnh cho tất cả.
Xưa nay ít khi xảy ra sạt lở.
Có thì mức độ cũng không nặng nề như giờ.
Vì còn rừng, còn cây, còn dễ bám vào đất.
Tạo mạng lưới vững chắc cho các ngọn đồi.
Việc đô thị hóa cao trên vùng đồi núi.
Cây xanh giữ đất không đủ, mưa nhiều.
Hậu quả sạt lở là điều dự báo trước.
Sau vụ sạt lở, cư dân mạng mong muốn.
Các cơ quan chức năng cần kiểm tra.
Đánh giá việc cấp phép các công trình xây dựng.
Tránh tình trạng cấp phép.

Lỗi của quy hoạch đã và đang gây ra.
Khu vực Hoàng Hoa Thám là điểm nóng sạt lở của Đà Lạt.
Mong chính quyền kiểm tra, giám sát gắt gao.
Đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn.
Ai xây không phép nên giải tỏa.
Tôi cho rằng tỉnh Lâm Đồng cần đánh giá lại.
Toàn diện các yếu tố tác động.
Gây biến đổi cảnh quan.
Suy giảm hệ số thấm nước.
Mật độ xây dựng đô thị.
Và cả yếu tố lâu nay chúng ta bỏ ngỏ.
Là tổ chức sản xuất nông nghiệp.
Việc đánh giá sẽ cho những cơ sở quan trọng.
Để phòng chống thiên tai.
Vụ sạt lở xảy ra tại hẻm 36 Hoàng Hoa Thám.
Phường 10 thành phố Đà Lạt.
Và những hệ lụy mà chúng tôi vừa đề cập.
Trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của các bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.